Tại thành phố Đà Nẵng, dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp với số ca mắc mới liên tục tăng.
Trong đó có nhiều ca ở cộng đồng với lịch trình đi lại phức tạp đã khiến việc khoanh vùng cách ly.
Điều tra dịch tễ gặp nhiều khó khăn. Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã và đang đẩy mạnh.
Nhiều biện pháp, trong đó khẩn trương tăng tốc xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Ngay từ ngày 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt phương án tổ chức xét nghiệm virus SARS-CoV.
Hai diện rộng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Theo đó, việc thực hiện xét nghiệm sớm SARS-CoV-2.
Đối với người bệnh, nhân viên y tế ở bệnh viện và người dân ở các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Hoặc có biểu hiện nghi ngờ sốt, ho, khó thở đã và đang được triển khai tích cực.
Qua đó phát hiện sớm ca bệnh, cách ly điều trị kịp thời.
Ngành y tế cũng đã triển khai đối với các cơ sở khám chữa bệnh trên cơ sở là phân luồng.
Cũng như là trong những trường hợp mà có những biểu hiện về các đường hô hấp.
Thì cán bộ y tế sẽ có thể lấy mẫu và sau đó thì chúng tôi có thể làm các cái xét nghiệm để có thể sàng lọc đối với những cái đối tượng này.
Ghi nhận tại các chợ dân sinh, khu dân cư, việc thành phố Đà Nẵng phê duyệt phương án tổ chức xét nghiệm.
Virus SARS-CoV-2 diện rộng trên địa bàn, được đông đảo người dân đồng tình ủng hộ.
Chắc chắn là mình cứ chấp hành nghiêm túc thì chắc là bệnh dịch nó sẽ qua được.
Nhà nước mình ban hành cái công văn đó thì rất là mừng, rất là mong muốn.
để bệnh dịch nó sẽ qua được
Phát hiện nhanh cái dịch bệnh này.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị chức năng bảo đảm số lượng nhân lực có kỹ năng.
Lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 theo đúng quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị và nhân lực.
Tính từ ngày 25 tháng 7 đến mùng 6 tháng 8, Đà Nẵng đã xác định được hơn 8.500 đối tượng F1.
Hơn 8.000 đối tượng F2 liên quan đến các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Đang cách ly hơn 3.600 trường hợp F1 tại các cơ sở y tế, hơn 3.600 trường hợp F1 tại các khu cách ly tập trung.

Cũng từ ngày 25 tháng 7 đến mùng 6 tháng 8 đã thực hiện lấy gần 34.800 mẫu.
Trong đó có hơn 29.000 mẫu có kết quả âm tính, 193 mẫu xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.